Tối qua 13 tháng 9 tại trường tiểu học An Đồng, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện An Dương.
Đã tổ chức chương trình Đêm hội vui Tết Trung thu cho trẻ em trên địa bàn thành phố với chủ đề Trung thu kết nối yêu thương.
Chương trình được tổ chức công phu với màn múa sư tử, các tiết mục văn nghệ với chủ đề rước đèn trông trăng, chị Hằng chú Cuội.
Trong đêm hội Trung thu kết nối yêu thương, các cấp lãnh đạo cơ quan ban ngành của thành phố cùng các nhà tài trợ.
Đã dành 115 suất quà và học bổng trao tặng cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Trong đó, Quỹ bảo trợ trẻ em thành phố tặng học bổng cho 15 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn đặc biệt.
Mỗi suất trị giá 1 triệu đồng.
Xuất quà, mỗi suất trị giá 600.000 đồng cũng được Quỹ bảo trợ trẻ em thành phố và Ủy ban nhân dân huyện An Dương.
Tặng cho các em học sinh vượt khó vươn lên, có thêm động lực để bước vào năm học mới, đạt nhiều thành tích cao trong học tập.